Khoảng 12 giờ trưa ngày 7 tháng 4, tàu cảnh sát biển 6008 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Đã kéo tàu cá NT 91205 TS cùng ba ngư dân về đến Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu an toàn.
Trước đó, lực lượng cảnh sát biển nhận được thông tin tàu cá số hiệu NT 91205 TS có ba thuyền viên.
Do ông Lê Đình Dũng, sinh năm 1981, quê Ninh Thuận làm thuyền trưởng, đang hoạt động đánh bắt thủy hải sản.
Thì tàu bị lưới quấn chân vịt nên mất khả năng cơ động, trôi giặt nhanh.
Và có thể bị sóng đánh chìm tại khu vực cách Nam Tây Nam đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận khoảng 32 hải lý.
Trước tình hình nguy cấp, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã điều động tàu cảnh sát biển.
6008 đang làm nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu và tìm kiếm cứu nạn trên khu vực biển Bình Thuận.
Khẩn trương cơ động đến vị trí tàu bị nạn.
Sau nhiều giờ tìm kiếm trong điều kiện thời tiết tại hiện trường xấu, độ cao sóng trên 3 mét.
Lực lượng cảnh sát biển đã tiếp cận tàu cá NT 91205 TS, triển khai các phương án cứu nạn.
Tiến hành làm dây lai kéo tàu cá về bờ.
Hiện các thuyền viên tàu cá NT 91205 TS sức khỏe tốt, tinh thần ổn định.